Ngày 23 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Về kết quả sau 2 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 và nhiệm vụ giải pháp chủ yếu giai đoạn hai nghìn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa đã báo cáo với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân những kết quả chủ yếu về kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh trong 2 năm đầu nhiệm kỳ.
Theo đó, kinh tế của tỉnh Thanh Hóa đạt mức tăng trưởng khá, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn liên tục đạt trên 9.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội có nhiều chuyển biến tích cực, giáo dục mũi nhọn đạt kết quả ấn tượng với nhiều giải thưởng cao trong các kỳ thi quốc tế.
Nhân dịp này, tỉnh Thanh Hóa đã đề xuất kiến nghị với Chủ tịch Quốc hội một số vấn đề như tăng mức hỗ trợ đầu tư công, bố trí nguồn vốn từ ngân sách trung ương cho các dự án trọng điểm của tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá rất cao những cố gắng và kết quả đạt được của tỉnh Thanh Hóa, đặc biệt trong lĩnh vực thu hút đầu tư, phát triển kinh tế, vấn đề tôn giáo và đồng bào dân tộc.
Quốc hội ghi nhận và sẽ rà soát những đề nghị của tỉnh với các bộ có liên quan, sau đó phản hồi sớm để Thanh Hóa chủ động hơn về vấn đề nguồn lực.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý tỉnh Thanh Hóa nên phát triển có điểm nhấn để có thể ổn định trước những bất ổn trong thời kỳ hội nhập quốc tế.